Cuối giờ chiều nay ngày 9 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chính thức tuyên án sơ thẩm vụ án gây thất thoát hơn 9.000 tỷ đồng tại Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCB.
Theo đó, người chủ mưu là Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng Việt Nam, bị tuyên phạt tổng cộng 30 năm tù.
Ngoài án tù, Phạm Công Danh cùng công ty riêng của bị cáo này là công ty cổ phần tập đoàn Thiên Thành phải bồi thường số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Các bị cáo được xác định là đồng phạm tích cực, xuyên suốt, bảo đảm tiền đi đúng kế hoạch sai phạm là Phan Thành Mai bị tuyên phạt tổng cộng 22 năm tù giam, Mai Hữu Khương tổng cộng 20 năm tù giam.